Kính thưa quý vị và các bạn, trong thời đại hiện nay, những áp lực từ công việc và cuộc sống đang là những tảng đá vô hình đè nặng lên mỗi người.
Và khi đó trong họ dần hình thành nên những khủng hoảng về tâm lý.
Từ đó cụm từ chữa lành cũng đã bắt đầu phủ sóng rộng rãi và được nhiều người biết đến hơn.
Song, không phải ai cũng đủ tỉnh táo để lựa chọn cho mình những phương pháp chữa lành phù hợp.
Thậm chí nhiều người đã rơi vào cảnh đi chữa lành, thế nhưng chữa mãi mà không lành.
Vậy cần làm gì để có sự cẩn trọng, tỉnh táo trước các dịch vụ chữa lành?
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chương trình An ninh với cuộc sống của chúng tôi trong ngày hôm nay.
Trước những áp lực của công việc, gia đình và chuyện tình cảm, Hoàng Minh Đức, 23 tuổi, đã từng rơi vào trạng thái căng thẳng trong một thời gian dài.
Những suy nghĩ tiêu cực luôn bủa vây chàng trai trẻ này.
Dù rất muốn loại bỏ đi những suy nghĩ đó, nhưng Minh Đức khi đó luôn loay hoay và không biết làm thế nào.
Để giải quyết khủng hoảng.
cho chính mình về mặt tinh thần. Khi đó thì em cũng chỉ muốn giải tỏa cho bớt căng thẳng, nhưng lúc đó em lại bị stress, nhưng mà xong rồi em lại thu mình lại. Đấy thì em lại cũng lên Facebook rồi tìm các hội nhóm về tâm lý chữa lành xem có ai gặp tình trạng như em hay không, rồi đọc bài viết bình luận của họ xem họ giải quyết bằng cách nào. Thì em thấy nói chung thì trên hội nhóm thì cũng vô vàn, ảnh hưởng tâm lý cũng có, hay bị bệnh cũng có, thậm chí là những bệnh nan y họ.
Chỉ vì mong muốn nhanh chóng giải quyết khủng hoảng về mặt tâm lý.
Minh Đức đã tìm đến các hội nhóm trên mạng xã hội có liên quan đến chữa lành cho bản thân.
Để rồi có một kết cục không mấy vui vẻ gì khi phải mất một khoản tiền không nhỏ cho các dịch vụ về chữa lành.
Song hiệu quả thu về chẳng đáng là bao.
Em xem trên Facebook xong rồi có thấy có các nhóm chữa lành.
Xong rồi thấy có những người tổ chức mấy lớp học chữa lành về tâm lý trực tuyến.
Thì em lúc em chán nản, em chẳng nghĩ ngợi gì nhiều.
Em thấy đọc xong lớp đấy thì em cũng liên lạc với họ qua số điện thoại.
Rồi họ cho đường link đăng ký.
Rồi em cũng chuyển tiền cho họ để đóng học phí.
Thì họ cũng bảo là đóng 3 buổi trước.
Thì mỗi buổi là 500.000.
Em cũng chuyển toạn với họ luôn.
Xong họ gửi link cho nhóm lớp học.
Nhưng lúc đó thì tham gia 3 buổi xong thì em thấy lớp học đông quá rồi.
Nên là người ta cũng chẳng nói.
Những thứ đâu đâu em chẳng hiểu.
Em cũng không thấy hiệu quả.
Xong sau đó thì lại thấy người ta quảng cáo mấy nhóm đồ tâm linh.
Như kiểu vòng tay phong thủy này.
Đá thạch anh.
Em thấy thế là em cũng bỏ luôn.
Dù đã có từ lâu.
Song hai từ chữa lành đã trở nên thông dụng hơn cả kể từ năm 2000.
Trên phạm vi toàn thế giới.
Trong đó có Việt Nam.
Nhằm phản ánh nhu cầu cần được xoa dịu về tâm lý.
Nhằm giảm bớt những tổn thương.
Vứt bỏ đi những suy nghĩ tiêu cực, bất an.
Sau những hậu quả nghiêm trọng.
mà đại dịch covid mười chín gây ra

nó đã cho mình biết lợi ích của nó rồi
Cái lợi ích của nó rồi. Lợi ích của nó cũng là giúp cho một người nào đó.
Ở trong một cái trạng thái mà họ cảm thấy.
Bất ổn hoặc là họ có những.
Khó khăn về tâm lý.
Họ có những cái tổn thương về tâm lý, họ có thể vượt qua được cái giai đoạn đó.
Để họ trở nên cân bằng và ổn định hơn trong cuộc sống.
Chỉ cần lên mạng và gõ cụm từ chữa lành.
Sẽ cho ra gần 50 triệu kết quả tìm kiếm trong 0,2 giây.
Đủ để thấy trào lưu chữa lành đang trở thành trend.
Và được nhiều người tìm kiếm, đặc biệt là giới trẻ.
Dù là ngoài đời hay trên các trang mạng xã hội.
Không khó để bắt gặp cụm từ liên quan đến chữa lành.
Từ du lịch chữa lành, âm nhạc chữa lành.
Podcast chữa lành, viết để chữa lành.
Cho đến các loại hình nghe có vẻ tâm linh hơn.
Như thôi miên chữa lành hay thần số học chữa lành.
Chúng ta cũng phải nhìn nhận rằng là.
Cuộc sống xã hội ngày càng phát triển.
Và kèm theo nó là cái sự phức tạp.
Đặc biệt các bạn trẻ thì sống trong một cái bối cảnh.
Mà có quá nhiều những cái sự thay đổi.
Rồi áp lực của cuộc sống, rồi những cái nhu cầu.
Những mong muốn và đôi khi cả những cái thách thức.
Và vì thế thì họ luôn luôn tìm một cái phương án nào đó.
Để có thể làm dịu lại những sự căng thẳng.
Cũng như là có thể tìm thấy cái lý tưởng.
Cũng như lẽ sống của mình.
Và vì thế cái việc mà tìm kiếm đến dịch vụ chữa lành.
Cũng là một cái điều khá là dễ hiểu.
Hiện nay, các dịch vụ liên quan đến chữa lành mọc lên như nấm.
Song số lượng lại áp đảo về chất lượng.
Và từ trường hợp của anh Hoàng Minh Đức kể trên có thể thấy.
Không ít cá nhân, tổ chức đang lợi dụng.
Sự bất ổn về tâm lý, nỗi đau trong tâm hồn của nhiều người.
Để thương mại hóa dịch vụ chữa lành.
Như lôi kéo, dụ dỗ, chào mời tham gia những khóa học chữa lành.
Xem bói bài tarot, mua các vật phẩm phong thủy như vòng tay, đá thạch anh.
Nhưng nguy hiểm hơn hết là việc những người gặp vấn đề về tâm lý.
Lại toàn tâm toàn ý nghe theo sự tư vấn online của các chuyên gia tâm lý tự xưng trên mạng.
Từ đó gây nên nhiều hệ lụy.
Gây bất ổn cho xã hội là điều hoàn toàn.
Có thể xảy ra. Song nếu.
Chúng ta trang bị cho bản thân những kiến thức.
Đúng đắn, chuẩn xác về chữa lành.
Thì chữa lành sẽ phát huy mặt tích cực.
Giúp chúng ta vượt qua những tổn thương.
Khó khăn về mặt tâm lý.
Nói chung là cần tự thưởng.
Tự thưởng cho bản thân như là.
Nhưng phần thưởng mình đặt ra những phần thưởng.
Nhất định thôi chứ không cần phải là đi tham gia.
Những cái khoa học như thế.
Rèn luyện bản thân hàng ngày.
Dù có gặp trở ngại khó khăn gì.
Mình nên tâm sự với.
Những người bạn, người thân của mình.
Một cách chân thành nhất.
Để họ sẽ có hướng giải quyết cho mình.
Chữa lành, giải tỏa tâm lý thì các bạn nên.
Lựa chọn kỹ, tâm sự.
Chia sẻ với những người thân bên cạnh.
Mình ấy có thể thấu hiểu mình.
Khi các bạn tìm đến bài tarot.
Hay là các bạn ấy tìm đến những cái yếu tố khác.
Thì cũng chỉ là giúp cho các bạn ấy gọi là cân bằng lại.
Các bạn ấy được.
Xoa dịu thôi thì mình vẫn nói.
Đôi khi những cái khóa chữa lành.
Nó cũng có tác dụng gọi là.
Cắt trứng giảm đau nhưng nó không trị được.
Thế nên là các bạn ấy.
Sẽ cần phải tìm bố mất của mình.
Và sau đó.
thì mình cũng có thể lựa chọn

Thị lựa chọn cho.

Mỗi một cá nhân chúng ta phải ý thức rất rõ.
Chúng ta phải như một cái bộ lọc.
Để chúng ta biết cái gì tốt, cái gì xấu.
Và đặc biệt trong cái dịch vụ chữa lành cũng vậy thôi.
Hơn ai hết.
Trước khi chúng ta chờ đợi vào một sự can thiệp.
Của các cơ quan có chức năng.
Thì bản thân chúng ta phải làm cái người.
Mà thực sự có.
Ý thức về chính bản thân mình.
Yêu thương bản thân mình.
Để chúng ta tìm kiếm và lựa chọn.
Những cái đơn vị, những cái hoạt động.
Những cái dịch vụ có chất lượng.
Để cân bằng cái cuộc sống của mình trước cái áp lực.
Đến đây thì chương trình An ninh với cuộc sống.
Của chúng tôi cũng xin được phép khép lại.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.